Xã Thuận Yên, tỉnh Kiên Giang có địa hình nhiều đồi núi, việc canh tác nông nghiệp gặp rất nhiều khó khăn.
Người dân nơi đây sống chủ yếu bằng việc trồng hồ tiêu ven chân núi và nguồn nước thì dựa vào nước trời.
Do vậy, để bảo đảm năng suất và chất lượng thì việc áp dụng công nghệ tưới nhỏ giọt trong sản xuất cây hồ tiêu là việc hết sức cần thiết.
Năm 2016, trạm khuyến nông thị xã Hà Tiên triển khai mô hình sử dụng hệ thống tưới nhỏ giọt trên hồ tiêu.
Với quy mô 1 hectare tại hộ ông Nguyễn Kiên, ngụ ở xã Thuận Yên.
Mục tiêu của mô hình là ứng dụng kỹ thuật canh tác giảm chi phí, sử dụng hệ thống tưới nhỏ giọt nhằm cải thiện năng suất, chất lượng sản phẩm.
Chuyển giao kỹ thuật canh tác cây hồ tiêu, tạo ra sản phẩm sạch, tăng lợi nhuận.
Từng bước ổn định cuộc sống, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Hướng tới sản xuất nông nghiệp công nghệ cao và chuyển giao khoa học kỹ thuật và nhân rộng mô hình cho nông dân. Bởi vì cái khu Hà Tiên đồi núi này, cái nguồn nước ngầm hay là nước mạch này nó khan hiếm lắm, nó khan hiếm nước ngọt. Thì đó thì tôi mới nghiên cứu như vậy thì mới tưới thằng nhỏ giọt nó vẫn là lợi thế hơn là không tưới. Thành ra cái đầu tư này nó cũng tương đối là nó nặng.

Thực hiện cho thấy mô hình triển khai phù hợp với định hướng phát triển của thị xã Hà Tiên nói riêng, tỉnh Kiên Giang nói chung.
Góp phần khắc phục được tình trạng thiếu nguồn nước ngọt trong canh tác và nhân rộng trên địa bàn thị xã.
Nông dân tham gia mô hình và nông dân trong vùng đồng tình ủng hộ.
Vừa qua thì cũng có ứng dụng cái tiến bộ khoa học công nghệ vào cái tưới nhỏ giọt theo công nghệ cao cho các cái hộ nông dân.
Thì cái hiệu quả đem lại là khoảng 1,2 kg đến.
Ký rưỡi là trên một bụi tiêu, đảm bảo là bà con là sản xuất hiệu quả và có cái thu nhập ổn định.
Thì qua cái hội thảo đúc kết mô hình thì hiệu quả mang lại rất cao, tiết kiệm cái lượng nước tưới.
Cái khó khăn là cái nước tưới trên các cái hồ tiêu trên ven đồi núi thì tiết kiệm được lượng nước tưới và cái nhân công lao động.
Thì qua đó thì cái hiệu quả của mô hình thì được bà con là rất là phấn khởi.
Được cái hiệu ứng tích cực để nhân rộng ra thêm trong cái năm 2018 sẽ làm thêm là các cái diện tích còn lại.
Hệ thống tưới này được lắp đặt theo kiểu nước chảy từng giọt, quá trình tưới chậm nên không làm thất thoát nước và phân ra ngoài.
Lúc đó cây sẽ hấp thụ được toàn bộ lượng phân và nước.
Khi người nông dân sử dụng hệ thống tưới nhỏ giọt sẽ tiết kiệm được lượng nước tưới, giảm phân bón hóa học, giảm công lao động, tăng năng suất, tăng lợi nhuận.
Bên cạnh đó có thể đảm bảo được quy trình sản xuất hồ tiêu sạch, an toàn theo tiêu chuẩn của VietGAP.